Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ tin tưởng và kỳ vọng Đại học Quốc gia Hà Nội trong sự nghiệp đổi mới giáo dục đào tạo nói chung.
Và trong sự đóng góp phát triển đất nước nói riêng, Đại học Quốc gia Hà Nội sẽ là đại học dẫn dắt hệ thống đại học đổi mới và phát triển.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã bày tỏ tin tưởng của mình tại buổi làm việc với lãnh đạo Đại học Quốc gia Hà Nội vào sáng nay.
Cùng dự có Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam và lãnh đạo một số bộ, ngành, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Để tiếp cận mô hình đại học 4.0, Đại học Quốc gia Hà Nội đã kiến tạo các điều kiện có thể mở các chương trình đào tạo mới.
Thành lập các phòng thí nghiệm trọng điểm theo hướng các công nghệ lõi của cách mạng công nghiệp bốn.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, nhà nước luôn ủng hộ Đại học Quốc gia trong việc đổi mới giáo dục.
Nhà nước sẽ quan tâm trên cơ sở là cái sự phấn đấu, chủ động quyết liệt của đồng chí trong việc đổi mới, hội nhập, khởi nghiệp.
Rồi dẫn dắt.
Nhưng mà nhà nước cũng phải cùng với các đồng chí quan tâm hơn đến.
Điều kiện phát triển các đồng chí, nhất là cơ sở vật chất của Đại học Quốc gia Hà Nội.
Để xứng tầm của sự phát triển ấy.
Mà chúng tôi cũng có ý định là xây dựng làng đại học hay là đô thị đại học với vai trò Đại học Quốc gia Hà Nội là.
Thủ tướng đồng ý việc quy hoạch lại đô thị đại học, trong đó có Đại học Quốc gia Hà Nội.
Tập trung vốn của nhà nước cho giải phóng mặt bằng để tạo nên đô thị đại học.
Trong đó Đại học Quốc gia là then chốt, sẽ có cơ chế về phát triển Đại học Quốc gia Hà Nội.
Trong đó cơ chế về giải phóng mặt bằng, vốn đầu tư, cơ chế tự chủ cho các đại học thành viên.
Về việc giải phóng mặt bằng để xây dựng khu đô thị Đại học Quốc gia tại Hòa Lạc.
Thủ tướng yêu cầu thành phố Hà Nội chỉ đạo huyện Thạch Thất tập trung tối đa cho việc giải phóng mặt bằng.
Và khu tái định cư cho công trình dự án triển khai, chống lấn chiếm và xây dựng trái phép.
Để giao đất cho Đại học Quốc gia Hà Nội.
Khu công nghệ cao Hòa Lạc là chậm trễ 10 năm do giải phóng mặt bằng.
Thì lần này chúng ta phải rút ra những kinh nghiệm gì để có mặt bằng cho Đại học Quốc gia Hà Nội.
Hay là đô thị đại học sắp tới ở Hòa Lạc.
Đây là câu hỏi rất lớn.
Một trách nhiệm nặng nề, cần thiết của thành phố Hà Nội, của huyện Thạch Thất đối với công trình quan trọng này.
Thì hôm nay rất hoan nghênh ý kiến đồng chí Phó Chủ tịch Hà Nội Sửu đã nêu vấn đề này.
Rất quyết tâm vấn đề này.
Có địa phương nhảy vào cuộc vấn đề này.
Và chúng tôi đồng ý sẽ có cơ chế riêng cho việc tái định cư này.
Hiện Đại học Quốc gia Hà Nội có 29.397 sinh viên đại học chính quy.
Học viên cao học, 1.532 nghiên cứu sinh.
Đại học Quốc gia Hà Nội kiên định và thực hiện hiệu quả chủ trương tập trung.
Và ưu tiên đào tạo chất lượng cao, trình độ cao, giảm quy mô đào tạo không chính quy.
Để đầu tư tăng quy mô đào tạo sau đại học, tương đương tiêu chí của các đại học nghiên cứu.
Và các hệ đào tạo đặc biệt, hệ chất lượng cao, tài năng, tiên tiến, chuẩn quốc tế.